Kỷ niệm 100 năm ngày sinh của nhà thơ Tố Hữu, sáng nay tại Hà Nội, gia đình nhà thơ Tố Hữu đã tổ chức lễ khánh thành Bảo tàng Tố Hữu.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã tới tham dự buổi lễ.
Bảo tàng Tố Hữu được xây dựng trên cơ sở kế thừa và phát triển nhà lưu niệm Tố Hữu trước đây.
Bảo tàng gồm hai hợp phần, phần trưng bày về cuộc đời sự nghiệp của Tố Hữu thông qua 7 tập thơ gắn liền với những giai đoạn lịch sử cách mạng của đất nước.
Hợp phần 2 là không gian tái tạo một phần căn nhà 76 Phan Đình Phùng, nơi ông và gia đình đã sống suốt hơn 40 năm, từ năm 1960 đến 2000.
Với phong cách trưng bày khoa học và đổi mới, kết hợp nhiều phương tiện nghe nhìn, bảo tàng cung cấp cho người xem một cách đầy đủ và đa chiều các tư liệu bối cảnh quốc tế.
Cá nhân nhà thơ trong gần một thế kỷ nhiều biến động.
Bảo tàng Tố Hữu mở cửa đón khách tham quan từ 10 giờ đến 17 giờ các ngày thứ bảy hàng tuần.